Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 10 tháng 5, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 đã chính thức khai mạc tại Indonesia.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng thống nước chủ nhà Joko Widodo đã nhấn mạnh vai trò của một ASEAN đoàn kết.
Đồng thời kêu gọi ASEAN đóng vai trò quan trọng hơn trong việc duy trì hòa bình tại khu vực.
Theo Tổng thống Indonesia, kinh tế toàn cầu vẫn chưa hồi phục hoàn toàn sau đại dịch COVID-19.
Trong khi đó, sự cạnh tranh trên thế giới ngày một rõ nét hơn đã đặt ra nhiều khó khăn, thách thức.
Ông khẳng định, trước nhiều khó khăn như vậy, ASEAN sẽ tiếp tục giữ được vai trò của mình với việc phát huy tinh thần của một khối đoàn kết mạnh mẽ.
Trong khi đó, tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng có bài phát biểu nêu ba vấn đề cốt lõi quyết định bản sắc, giá trị, sức sống và uy tín của ASEAN.
Để hiện thực hóa mục tiêu khát vọng hòa bình, an ninh, ổn định và thịnh vượng.
Thủ tướng đề nghị các thành viên ASEAN chung tay khơi dậy ý chí tự cường, đoàn kết, khơi thông các nguồn lực phát triển.
Và khởi tạo các ý tưởng đột phá cho xây dựng cộng đồng, giúp ASEAN bứt phá, trở thành tâm điểm tăng trưởng của khu vực và toàn cầu.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 5 tại Labuan Bajo, Indonesia.
Với sự tham dự của các nhà lãnh đạo, đại diện các nước ASEAN và Tổng thư ký ASEAN cùng khoảng 500 đại biểu.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, kinh tế thế giới có dấu hiệu phục hồi.
Song tốc độ tăng trưởng thấp, lĩnh vực tài chính tiền tệ tiềm ẩn nhiều bất ổn.
Với chủ đề ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng mà Indonesia đặt ra cho hội nghị năm nay.
Các nhà lãnh đạo sẽ tập trung thảo luận về tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN cùng các vấn đề quốc tế, khu vực khác.
Sáng nay tại phiên họp thứ 23 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về dự thảo báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 và báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2024.
Nhiều ý kiến đồng tình với nội dung các báo cáo, đồng thời kiến nghị cần bổ sung thêm một số nội dung trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến cho biết.
Cử tri và nhân dân vẫn còn băn khoăn lo lắng về kinh tế vĩ mô chưa thực sự ổn định vững chắc.
Sức ép về lạm phát cao không ổn định.
Số lượng doanh nghiệp phá sản còn cao, doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn.
Tiếp cận thị trường vốn và tín dụng khó khăn, tăng trưởng tín dụng thấp.
Rủi ro nợ xấu gia tăng, cạnh tranh chiến lược do giá nguyên vật liệu như dầu, khí vẫn ở mức cao.
Vấn đề an ninh lương thực, an ninh thông tin tiếp tục ảnh hưởng tiêu cực.
Một vấn đề khác được các đại biểu quan tâm chính là phản ánh của cử tri về tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng đề nghị và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp kịp thời, hiệu quả, toàn diện từ Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trước mắt là phối hợp triển khai hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm và định hướng phối hợp giữa hai bộ giai đoạn hai nghìn.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị địa phương trong lực lượng công an cần chủ động hơn, tiếp tục phối hợp hiệu quả với các đơn vị chức năng của Bộ Khoa học và Công nghệ, khắc phục khó khăn tồn tại để triển khai hiệu quả các hoạt động nghiên cứu, ứng dụng khoa học và công nghệ phục vụ tốt công tác công an.
Tích cực tham mưu để lãnh đạo hai bộ hoàn thành tốt các nội dung phối hợp của chương trình số 14 và tổ chức nghiên cứu, xây dựng định hướng phối hợp cho giai đoạn tiếp theo.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện chương trình phối hợp giữa hai bộ đã được tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Sáng nay mùng 10 tháng 5, hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 11 NQTVK của Bộ Chính trị, chương trình hành động số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác phụ nữ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước trong Công an Nhân dân đã được tổ chức tại Hà Nội.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương.
Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì hội nghị.
Thời gian qua, việc triển khai các văn bản này được thực hiện nghiêm túc, thống nhất từ cấp bộ đến cơ sở, tạo sự chuyển biến rõ nét trong nhận thức của cấp ủy, lãnh đạo các cấp và cán bộ chiến sĩ đối với công tác phụ nữ.
Tổ chức hội phụ nữ các cấp luôn được kiện toàn, hoàn thiện, thực hiện bài bản nề nếp.
Trong Công an Nhân dân có 78 hội phụ nữ cấp huyện, hơn 1.500 hội phụ nữ cấp cơ sở với trên 50.000 hội viên.
Phụ nữ Công an Nhân dân không ngừng phát triển, tăng cường cả về số lượng và chất lượng.
Đội ngũ cán bộ nữ có trình độ, năng lực, tỷ lệ nữ được bố trí ở các lĩnh vực công tác cơ bản phù hợp, tỷ lệ nữ lãnh đạo chỉ huy các cấp, số lượng nữ lãnh đạo cấp tướng tăng.
Phụ nữ công an có nhiều đóng góp quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Vai trò tham mưu của các cơ quan chức năng của Hội Phụ nữ các cấp trong Công an Nhân dân về công tác phụ nữ đã thể hiện ngày càng rõ nét.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ ghi nhận những kết quả mà công an các đơn vị địa phương đạt được trong công tác hội và vì sự tiến bộ của phụ nữ.
Thứ trưởng cũng đề nghị thời gian tới cần tiếp tục đẩy mạnh giáo dục chính trị tư tưởng và công tác tuyên truyền các chỉ thị nghị quyết của Đảng về công tác cán bộ nữ.
Nhằm nâng cao nhận thức cho cấp ủy Đảng, lãnh đạo chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân, cán bộ chiến sĩ và hội viên phụ nữ.
Đồng thời tăng cường đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ năng lực đội ngũ cán bộ nữ, đáp ứng được yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Còn vào tối qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Khắc ghi lời Bác và lễ tuyên dương trao giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu năm 2000.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Đỗ Thị Thu Thảo, Phó Chủ tịch Thường trực Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu là phần thưởng cao quý của Bộ Công an tặng các cá nhân hội viên phụ nữ có thành tích đặc biệt xuất sắc trong học tập, công tác, chiến đấu, được triển khai thường niên từ năm 2015 tới nay.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đồng chí Đỗ Thị Thu Thảo đã trao biểu trưng và chứng nhận tặng 20 gương phụ nữ công an tiêu biểu năm 2000.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, đánh giá cao những thành tích, kết quả của phụ nữ Công an Nhân dân đã đạt được trong những năm qua.
Đồng thời chúc mừng những chiến công thành tích xuất sắc của 20 gương phụ nữ công an tiêu biểu năm 2022.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn các gương điển hình cùng toàn thể cán bộ, hội viên phụ nữ trong Công an Nhân dân tiếp tục phấn đấu, học tập theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
lan tỏa hành động đẹp, việc làm tốt trong xã hội. Tích cực rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.

Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Tây Nam, Công an 6 tỉnh trên tuyến và Công an thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Cà Mau đã chủ động xây dựng các phương án kế hoạch cụ thể của địa phương mình. Trong đó đặc biệt chú trọng thực hiện có hiệu quả công tác điều tra cơ bản về lĩnh vực phòng chống tội phạm ma túy.
Qua đó toàn tuyến đã triệt xóa 133 điểm, 27 tụ điểm phức tạp về ma túy, triệt xóa 448 cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự và dịch vụ nhạy cảm có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị công an các đơn vị địa phương phải đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản, nắm tuyến, nắm địa bàn, chú trọng công tác phòng chống ma túy theo hướng chuyên sâu, đồng bộ, quán xuyến được tình hình địa bàn, đối tượng, chủ động phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trên tuyến, tập trung triệt xóa các điểm, tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên tuyến, các tụ điểm tập kết ma túy ở khu vực biên giới giáp Việt Nam Campuchia, truy bắt các đối tượng.
Về ma túy đang lẩn trốn tại các địa bàn trên tuyến và ở nước ngoài. Ghi nhận thành tích xuất sắc của các tập thể cá nhân thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an các địa phương trong việc thực hiện phương án nghiệp vụ số 3633, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định tặng bằng khen cho 5 tập thể, 11 cá nhân.
Chiều nay, Đảng ủy Cục Ngoại tuyến Bộ Công an đã tổ chức vòng trung khảo Hội thi Bí thư chi bộ giỏi. Đây là điểm nhấn quan trọng trong công tác xây dựng Đảng năm 2023 của Đảng bộ Cục Ngoại tuyến.
Từ đó nâng cao kiến thức, kỹ năng về công tác xây dựng Đảng và kinh nghiệm hoạt động thực tiễn cho đội ngũ bí thư chi bộ trực thuộc các đảng ủy cơ sở.
Vòng trung khảo với 7 thí sinh xuất sắc nhất được lựa chọn từ 28 thí sinh.
Của các tri bộ trực thuộc Đảng bộ cơ sở, nội dung các phần thi viết, vấn đáp và thuyết trình.
Gắn chặt chẽ giữa lý luận và thực tiễn, có tính khái quát, đặc biệt là các câu hỏi xử lý tình huống.
Hội thi tạo điều kiện để các đồng chí bí thư tri bộ giao lưu, học tập kinh nghiệm.
Góp phần nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ, nâng cao năng lực lãnh đạo, phương pháp, tác phong công tác.
Kỹ năng xử lý các tình huống trong thực tiễn của bí thư tri bộ để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Thông qua hội thi, cấp ủy các cấp có cơ sở để đánh giá đúng thực chất việc triển khai công tác tổ chức.
Xây dựng Đảng của đội ngũ bí thư tri bộ trực thuộc Đảng ủy cơ sở.
Qua đó tiếp tục định hướng, lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Phát hiện những nhân tố mới để đào tạo, bồi dưỡng và tạo nguồn cán bộ ở cơ sở.